Sau một ngày xét xử sơ thẩm, chiều ngày hôm qua 28 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt các bị cáo là Nguyễn Chí Tâm 20 năm tù, Phạm Lê Minh Cường 18 năm tù, Nguyễn Thanh Sang 16 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy, Huỳnh Tấn Phong 2 năm 6 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng khoảng 20 h 20 phút ngày 1 tháng 1 năm 2020, tại khu vực lộ 2000 thuộc đường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, lực lượng công an phát hiện Cường có biểu hiện nghi vấn liên quan đến hoạt động buôn bán trái phép chất ma túy nên mời về trụ sở công an phường để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trong túi xách và trong túi quần của Cường có 5 bọc ma túy đá methamphetamine, trọng lượng trên 200 gram.
Cường khai số ma túy trên của Tâm và Sang.
em ruột Tâm, đưa cho Cường đem lên tp hcm giao lại cho người khác.
Ngày 2 tháng 1, Sang, Phong bị bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi Sang và Tâm ở thuê.
Lực lượng công an thu giữ trên 82 gam ma túy, 70 triệu đồng, khám xét nơi ở của Phong, thu giữ trên 0,22 gam ma túy đá.
Riêng Tâm, ngày 11 tháng 2 năm 2020 bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm khởi tố tạm giam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.